Kính thưa quý vị, thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Ban Bí thư Trung ương Đảng đã ban hành quyết định số 99, ban hành kèm theo khung hướng dẫn.
Để các cấp ủy, tổ chức đảng trực thuộc Trung ương tiếp tục phát huy vai trò của nhân dân.
Trong đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái, tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Quyết định có hiệu lực kể từ ngày 3 tháng 10 năm 2015.
Hướng dẫn khung của Ban Bí thư nhằm thống nhất về nhận thức và tăng cường sự lãnh đạo.
Chỉ đạo của các cấp ủy, tổ chức đảng trực thuộc Trung ương trong việc thực hiện những nội dung.
Hình thức công khai để nhân dân biết, góp ý và giám sát việc tu dưỡng, rèn luyện.
Giữ vững lập trường tư tưởng chính trị, phẩm chất đạo đức lối sống của cấp ủy, tổ chức đảng, cán bộ, đảng viên.
Phát huy vai trò của nhân dân trong đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái, tự diễn biến.
Tự duyện chuyển hóa trong nội bộ, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Việc phát huy vai trò của nhân dân trong đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái, tự diễn biến.
Tự chuyển hóa trong nội bộ phải được tiến hành sâu rộng, thường xuyên, kiên trì, thiết thực, hiệu quả.
Mỗi cấp ủy, tổ chức đảng và cán bộ đảng viên, nhất là người đứng đầu phải gương mẫu.
Nghiêm túc thực hiện, cầu thị lắng nghe ý kiến, chịu sự giám sát của nhân dân.
Hướng dẫn khung nêu rõ những nội dung hình thức công khai để nhân dân biết, góp ý, giám sát và trách nhiệm của cấp ủy, tổ chức Đảng.